Hiện công tác ứng phó bão số 9 đang được gấp rút chuẩn bị tại các tỉnh miền Trung và sau đây là ghi nhanh của truyền hình nhân dân.
Tại khu vực âu thuyền Thọ Quang, nhiều ngư dân chủ động thuê xe tải lớn chở tàu cá lên bờ tránh bão.
Những phương tiện nhỏ thì tập trung neo đậu gần bờ, chằng buộc cẩn thận đề phòng chìm tàu.
Chính quyền ban chỉ huy quân sự địa phương cũng đã triển khai lực lượng hỗ trợ nhân dân chẳng chống nhà cửa.
Chuyển các phương tiện đánh bắt lồng bè lên bờ tránh bão, tuyên truyền cho nhân dân về các biện pháp tránh chú bão an toàn.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế, song song với việc khẩn trương sơ tán dân.
Các lực lượng cũng đã triển khai cắt tỉa cây xanh, giằng chống nhà cửa, cơ quan, công sở, kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú ẩn an toàn.
Các hồ đập cũng đã điều tiết nước về mức đón lũ thấp nhất.
Học sinh được nghỉ học đến hết ngày 28 tháng 10.
Lực lượng công an, giao thông cũng đã xuống đường chốt chặn.
Tại các trục đường, bảo đảm lệnh giới nghiêm từ 21 giờ hôm nay đến khi bão tan.
Các lực lượng cứu nạn cứu hộ đã triển khai ứng trực 100% quân số, sẵn sàng cơ động khi có yêu cầu.
Đến 18 h ngày 27 tháng 10, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cơ bản hoàn tất việc sơ tán dân đến nhà kiên cố.
Các công tác phòng tránh khác cũng đã được triển khai khá đồng bộ.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa triển khai phương án ứng phó thiên tai.
Tập trung sắp xếp vị trí, kiểm đếm tàu thuyền, hướng dẫn cách neo đậu an toàn.
Gia cố lồng bè, kiên quyết di rời toàn bộ lao động trên lồng bè trước 18 h ngày 27 tháng 10.
Kiểm tra các khu du lịch, khu dân cư ven biển trên các đảo, bảo đảm gia cố cơ sở vật chất.
Các trụ sở cơ quan tổ chức tuyên truyền để người dân nắm đầy đủ kịp thời về diễn biến của bão số 9.
Tại tỉnh Bình Định, vào sáng nay, tuy bão số 9 chưa đổ bộ nhưng đã có nhiều điểm bị sạt lở.
Và 8 tàu thuyền đang thả trôi trên biển đang cần ứng cứu.
Toàn tỉnh Bình Định dự kiến di rời khoảng 15.000 hộ dân với gần 65.000 nhân khẩu.
Công tác chuẩn bị lực lượng để ứng cứu người dân trong và sau bão cũng được gấp rút triển khai bởi các lực lượng vũ trang.
Đến 15 giờ chiều nay, trên địa bàn tỉnh Bình Định, mưa và gió đã bắt đầu lớn dần do ảnh hưởng của bão.
Các địa phương đang gấp rút di rời dân, chằng chống nhà cửa.
Và đến 19 giờ tối nay, tỉnh Bình Định cấm người dân ra khỏi nhà để bảo đảm an toàn tính mạng.
Đến 17 h ngày 27 tháng 10, Phú Yên có 166 tàu cá với 990 lao động đang hoạt động trên các vùng biển.
Tất cả các tàu đều nhận được thông tin về diễn biến bão số 9, chủ động di rời ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tuy nhiên, tại thị xã Đông Hòa vẫn còn 260 người dân nuôi thủy sản ở vịnh Vũng Rô chưa lên bờ tránh chú bão.
đang được chính quyền địa phương vận động.
Và có phương án cưỡng chế theo quy định.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, một ngư dân đã thiệt mạng trong lúc đi đánh cá trên biển vào ngày 25 tháng 10.
Đã được lực lượng chức năng tìm thấy và đưa về gia đình mai táng.
Ngày 27 tháng 10, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Đã ban hành kế hoạch khẩn trương di rời dân tránh bão số 9.
Theo đó, tỉnh Quảng Trị dự kiến di rời hơn 6.300 hộ với gần 18.000 người.
Thời gian hoàn thành di rời dân trước 18 giờ ngày 20.
Tháng 10, triển khai công tác thông tin, cảnh báo, theo dõi, kiểm đếm.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Hiện nay mực nước trên các sông ở Quảng Trị đang ở mức thấp.
Cảnh báo từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to.
Nên khả năng xảy ra một đợt lũ mới với đỉnh lũ ở mức báo động 2 đến báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu người dân không ra khỏi nhà bắt đầu từ 20 giờ tối nay ngày 27 tháng 10.
Cho đến khi có thông báo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Để chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả do bão số 9 gây ra.
Các sở ban ngành, các huyện thị xã thành phố chỉ đạo kiểm tra.
Ra soát và tổ chức hiệp đồng với các lực lượng quân đội, công an để thực hiện công tác phòng chống thiên tai.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 10, các lực lượng chức năng và địa phương trong toàn tỉnh Quảng Nam.
Đã thực hiện sơ tán di rời gần 18 hộ dân với hơn 53 người dân đến nơi tránh trú bão an toàn.
Theo thông tin chúng tôi mới cập nhật, tàu cá Bình Định trên đường vào bờ tránh bão bị phá nước.
Chìm xuống biển khiến 12 ngư dân mất tích khi cách đất liền khoảng 264 km.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.